Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Hoàng Văn Thừa.
Chú ấp 1A, xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo điều tra ban đầu, Thừa là F được điều trị khỏi bệnh tại Bình Dương.
Khi về địa phương, Thừa được đưa đi cách ly tập trung vào ngày ba tháng mười.
Đến ngày đủ điều kiện được về nhà cách ly.
Thì trong khu cách ly phát hiện nhiều trường hợp dương tính với covid mười chín.
Nên Thừa và một số người khác là F1 phải cách ly tiếp.
Tuy nhiên, Thừa không hợp tác và có hành vi quá khích, chống đối.
Dùng lời lẽ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 10, tại khu cách ly tập trung trường mầm non.
Xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long, Thừa cùng một số người khác đã dùng gậy sắt.
Búa đập phá cổng tường rào khu cách ly.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, khi lực lượng chức năng tuyên truyền, vận động Thừa không hợp tác.
Mà dùng một dao thủ sẵn trong người đâm bị thương hai cán bộ chiến sĩ công an huyện Phước Long.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã kịp thời khống chế, bắt giữ khẩn cấp Thường.